Tiếp tục là thông tin bắt giữ các vụ án ma túy.
Đối tượng Trương Mạnh Hùng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Quế Võ bắt quả tang khi đang vận chuyển 550 gam ma túy tổng hợp.
Đáng chú ý, đây là một loại ma túy tổng hợp loại mới được pha trộn từ nhiều chất ma túy khác nhau.
Khi hòa tan vào nước sẽ như nước giải khát và uống vào sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần.
Thậm chí là có thể dẫn đến tử vong.
Đấu tranh mở rộng, công an đã tiến hành giữ người và bắt giữ người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Đức Hiếu cùng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, theo kết quả giám định của phòng kỹ thuật hình sự.
Số ma túy tổng hợp trên là một loại ma túy mới xuất hiện.
Được pha trộn từ nhiều chất ma túy tổng hợp như MDMA, kentamin, diazepam.
Hòa tan được vào nước như một nước giải khát.
Khi uống sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần.
Và có thể đe dọa đến tính mạng nếu như sử dụng quá liều.
Loại ma túy này các đối tượng thường gọi là nước vui.
Và đóng thành từng gói bột nhỏ với bao bì hình ảnh màu sắc bắt mắt.